Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu đội quân tóc dài tỉnh Bến Tre.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước gửi tới các mẹ, các cô, các dì, các chị trong đội quân tóc dài Bến Tre.
Tình cảm chân thành, sâu đậm nhất, tri ân sự đóng góp của đội quân tóc dài Bến Tre trong công cuộc kháng chiến cứu nước.
Và trong công cuộc xây dựng đất nước hôm nay.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước đánh giá rất cao tinh thần hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước của quân và dân cả nước, trong đó có đội quân tóc dài Bến Tre.
Đề nghị đội quân tóc dài Bến Tre tiếp tục đóng góp tích cực cho sự nghiệp xây dựng quê hương đất nước.
Giáo dục con cháu noi gương ông bà, cha mẹ.